Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng vừa đưa thêm 3 tuyến xe buýt có trợ giá vào hoạt động.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân và khách du lịch.
Cụ thể, ba tuyến xe buýt có trợ giá gồm R6A, R14 và R16.
Lộ trình của tuyến R6A đi từ bến xe trung tâm thành phố đến khu vực Non Nước.
Tuyến R14 di chuyển từ công viên 29 tháng 3 đến khu công nghệ cao và các khu công nghiệp Đà Nẵng.
Và tuyến R16 sẽ chạy từ Kim Liên đi Cao đẳng Việt Hàn.
Từ nay đến hết tháng 10, tức là trong 30 ngày, người dân và du khách sẽ được đi miễn phí hoàn toàn tại ba tuyến xe mới.
Tính từ tháng 11, giá vé được trợ giá mỗi lượt là 5.000 đồng một lượt một hành khách.
Vé tháng ưu tiên là 45.000 đồng một tháng, vé tháng không ưu tiên là 90.000 đồng một tháng.
Việc đưa thêm 3 tuyến xe buýt trợ giá vào hoạt động đã nâng hệ thống vận tải công cộng của thành phố Đà Nẵng hiện tại lên 18 tuyến.
Trong đó có 11 tuyến trợ giá nhằm bảo đảm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân và du khách trên địa bàn.